Các chuyên gia về năng lượng, bao gồm cả dầu mỏ và khí đốt.
Cho rằng năng lượng mặt trời và gió chính là nguồn năng lượng của tương lai.
Nhưng khi mà người tiêu dùng đang chờ đợi các nguồn năng lượng thay thế trong tương lai.
Thì ngành công nghiệp nhiên liệu hóa thạch lại đang coi các loại khí đốt tự nhiên là cầu nối để hướng đến nguồn nhiên liệu cho tương lai.
Ở Mỹ, các giàn khoan đang bận rộn hút dầu khí từ những mỏ đá phiến theo công nghệ nứt vỡ thủy lực.
Nhưng không phải tất cả mọi người đều chấp nhận công nghệ này.
Bất chấp nguồn lợi nhuận mang lại, công nghệ fracking không được ứng dụng phổ biến trên thế giới.
Đặc biệt trong cộng đồng các nhà hoạt động bảo vệ môi trường hay tại những vùng bị ảnh hưởng bởi quá trình nứt vỡ thủy lực.
Và khi mà giá dầu đang bị kéo xuống do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Và nhất là khi Ả Rập Xê Út đối đầu với Nga trong cuộc chiến giá dầu.
Khả năng tài chính của đá phiến đang phải đối mặt với nguy cơ lớn.
Fracking là một công nghệ còn mới mẻ trong việc khai thác nguồn nhiên liệu tự nhiên. Công nghệ được quảng bá lần đầu từ năm 19.
Bí mật của công nghệ này chính là bơm nước, cát, hóa chất với áp.
Suất cao vào lỗ khoan để tạo ra những vết nứt trên đá phiến.
Từ những vết nứt đó, dầu khí trong đá phiến sẽ thoát ra ngoài.
Đến những năm 1980, công nghệ được cải tiến thành một công nghệ được gọi là khoan định hướng ngang.
Kỹ thuật này sẽ mở ra được các khe giúp tiếp cận những lớp mỏng nhất của đá phiến và thậm chí tiếp cận được sâu vào lòng đất.
Suốt thập kỷ qua, sản lượng dầu khí của Mỹ đã tăng 57% nhờ vào những khu vực mỏ đá phiến.
Như khu vực Permian Basin kéo dài từ Texas đến.
New Mexico. Giờ đây khi OPEC cố gắng cắt giảm nguồn cung và mất thị phần, thì Mỹ kiên trì sản xuất dầu đá phiến.
Nói một cách khác, OPEC đang từ bỏ sản xuất và Mỹ đang chiếm lĩnh thị phần.
Nhưng vào tháng 3 năm 2020, Nga đã châm ngòi một cuộc chiến dầu mỏ với Ả Rập Xê Út, làm bùng lên cuộc chiến giá dầu toàn cầu.
Ngành công nghiệp đá phiến với chi phí sản xuất cao hơn so với Ả Rập Xê Út và Nga.
Và phụ thuộc chủ yếu vào các khoản tài trợ bằng nợ.
Debt Financing đã chịu cú sốc mạnh nhất.
Các nhà khai thác đá phiến lớn như Whiting Petroleum Corp và Diamondback buộc phải cắt giảm năng suất sau khi giá trị cổ phiếu giảm từ 40 đến 45.
Bên cạnh đó, công nghệ nứt vỡ thủy lực fracking vẫn gây ra nhiều tranh cãi và tiếp tục là mục tiêu của các nhà hoạt động vì môi trường.
Họ lo ngại rằng công nghệ này sẽ có thể ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường.
Nhiều quốc gia châu Âu thậm chí đã cấm ứng dụng công nghệ này khi xét đến yếu tố môi trường.
Những người phản đối chỉ ra rằng công nghệ fracking cần một lượng lớn nước.
Tùy thuộc vào lượng đá phiến, lượng nước tiêu thụ có thể lên đến 5,6 hoặc thậm chí 60,5 triệu lít nước để tạo ra được một giếng khoan. There's also evidence.
Cũng có những bằng chứng chỉ ra rằng fracking hay công nghệ bơm những nước thải vào giếng khoan có thể gây ra các trận động đất.
Đa phần là những trận động đất nhỏ, nhưng năm 2016, một trận động đất ở khu vực mỏ Oklahoma.
Đã làm rung lắc nhà cửa và các tòa nhà trong khu vực khoảng một phút. Trận động đất có độ mạnh lên đến 5,8 độ Richter.
Những rung lắc ở khu mỏ đá phiến ở Tứ Xuyên, Trung Quốc đã cướp đi hai mạng người và phá hủy 11.000 ngôi nhà vào tháng 2 năm 2000.
Tìm ra giải pháp cho fracking không hề dễ dàng.
Không ai có thể phủ nhận rằng đá phiến đã tạo ra những lợi ích kinh tế cho Mỹ, nhưng giờ đây, liệu rằng cuộc cách mạng với công nghệ fracking có đang đi đến hồi kết?
Những nhà phản biện vẫn tiếp tục đưa ra bức tranh lợi ích.
Đầy hấp dẫn với nhiều việc làm và sự độc lập về nguồn năng lượng, giờ đây đang đối mặt với việc buộc phải cắt giảm công việc, thu nhỏ quy mô và thậm chí cả phá sản.
Những người phản đối fracking chỉ ra lượng lớn khí metan từ nhiên liệu tự nhiên đã đi vào khí quyển ngay từ trước khi chúng bị đốt cháy.
Điều này trở thành một trong những nguyên nhân cho sự nóng lên của trái đất.
Họ hoàn toàn bác bỏ nhận định cho rằng đá phiến là cây cầu hướng đến năng lượng tái tạo trong tương lai.
Cạnh tranh khốc liệt về kinh tế cùng với sự phản đối của những nhà hoạt động môi trường, ngành công nghiệp đá phiến của Mỹ đang đối mặt một tương lai đầy biến động. Increasingly hostile economic environment, in addition to long-standing opposition from environmental groups, the U.S. shale industry faces a very uncertain future.